Tại Hà Nội, kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 đã khai mạc trọng thể theo hình thức trực tuyến từ phòng Diên Hồng tòa nhà Quốc hội đến điểm cầu các đoàn đại biểu Quốc hội.
Trong phiên họp trù bị, các đại biểu đã mặc niệm đại biểu Quốc hội Thiếu tướng Nguyễn Văn Man, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình.
Cán bộ, chiến sĩ đã hy sinh và đồng bào các tỉnh miền Trung đã bị thiệt hại trong đợt mưa lũ vừa qua và quyên góp ủng hộ đồng bào lũ lụt miền Trung.
Phát biểu khai mạc đại hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thay mặt Quốc hội gửi lời thăm hỏi ân cần đến đồng bào chiến sĩ vùng bị nạn.
Cùng gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các cán bộ chiến sĩ hy sinh và người dân bị tử nạn.
Quốc hội chia sẻ trước những đau thương mất mát to lớn này và xin gửi lời thăm hỏi ân cần đến đồng bào, chiến sĩ vùng bị nạn.
Cùng lời chia buồn sâu sắc đến các gia đình cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và người dân.
Quốc hội đánh giá cao sự quyết liệt, khẩn trương, ứng phó linh hoạt, kịp thời của chính phủ, của các bộ, ngành, các cấp chính quyền địa phương.
Của lực lượng vũ trang trong tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn để khắc phục, giảm thiểu thiệt hại do thiên tai.
Quốc hội yêu cầu chính phủ và chính quyền các cấp tiếp tục nêu cao tinh thần cảnh giác trước những diễn biến cực đoan của thời tiết.
Để có những giải pháp tích cực, hiệu quả, sớm khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Đồng thời kêu gọi đồng bào chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài hưởng ứng lời kêu gọi của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, tinh thần tương thân tương ái, thương người như thể thương thân.
Hết lòng quan tâm, động viên, chia sẻ, ủng hộ vật chất và tinh thần để giúp nhân dân các địa phương bị hại.
Sớm vượt qua khó khăn.
Định đời sống và sản xuất. Do tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19, suy thoái kinh tế toàn cầu nên một số chỉ tiêu kinh tế xã hội không đạt được.
Do đó, Chủ tịch Quốc hội đề nghị các đại biểu Quốc hội phát huy cao độ năng lực trí tuệ, tập trung nghiên cứu, phân tích đánh giá.
Dự kiến xu hướng biến động để đưa ra các giải pháp kịp thời.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ dành 7 ngày cho công tác xây dựng pháp luật, chiếm khoảng 37% tổng thời gian của kỳ họp.
Để xem xét thông qua 7 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết.
và cho ý kiến đối với 4 dự án luật khác, dành 2,5 ngày để xem xét các báo cáo và tiến hành chất vấn về giám sát chuyên đề và chất vấn trong nhiệm kỳ khóa 14 và một số nghị quyết trong nhiệm kỳ khóa 13.
Quốc hội cũng sẽ thảo luận góp ý kiến về các dự thảo văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Quyết định ngày bầu cử toàn quốc đối với cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ
Xem xét quyết định công tác nhân sự, bãi nhiệm đại biểu Quốc hội đối với ông Phạm Phú Quốc và đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.